Nhằm tạo điều kiện cho hướng dẫn viên hành nghề cũng như là bảo vệ quyền lợi của hướng dẫn viên và các đối tượng liên quan.
Luật du lịch 2017 đã bổ sung nhiều quy định mới.
Theo đó có 3 đối tượng tham gia hướng dẫn du lịch, đó là hướng dẫn viên nội địa, hướng dẫn viên quốc tế và hướng dẫn viên du lịch tại điểm.
Điều kiện cấp thẻ chung cho cả ba loại hướng dẫn viên là có quốc tịch Việt Nam, thường trú tại Việt Nam.
Có năng lực hành vi dân sự đầy đủ, không mắc bệnh truyền nhiễm, không sử dụng chất ma túy.
Luật du lịch 2017 tiếp tục duy trì điều kiện về trình độ văn hóa đối với hướng dẫn viên du lịch nội địa, tốt nghiệp trung cấp chuyên nghiệp và trung cấp nghề.
Đối với hướng dẫn viên du lịch quốc tế có bằng tốt nghiệp cao đẳng trở lên.
Đối với hướng dẫn viên du lịch tại điểm không quy định yêu cầu về trình độ.
Nhưng phải đạt yêu cầu kiểm tra về nghiệp vụ hướng dẫn du lịch tại điểm do cơ quan chuyên môn về du lịch cấp tỉnh tổ chức.